Khu vực Đông Bắc Bộ trong ngày mai thời tiết chủ đạo vẫn quang mây, ngày nắng nóng.
Với nhiệt độ cao nhất từ 34 đến 37 độ, có nơi trên 37 độ.
Sau đó khoảng ngày mùng 5 tháng 7 sẽ xuất hiện mưa rông diện rộng.
Cục bộ có nơi mưa vừa mưa to ở vùng núi.
Sau đó lan dần xuống khu vực Trung Du và Đồng bằng Bắc Bộ trong ngày mùng 6 tháng 7.
Còn trong ngày mùng 5 chỉ có nắng nóng cục bộ với mức nhiệt cao nhất là 32 ba mươi năm độ.
Nắng nóng sẽ chấm dứt tại khu vực trong ngày mùng 6.
Tại phía Tây Bắc Bộ, số điểm nắng nóng sẽ thu hẹp lại trong ngày mai.
Với mức nhiệt cao nhất phổ biến là 32 ba mươi năm độ.
Riêng Nam Sơn La và Hòa Bình có nắng nóng gay gắt với mức nhiệt 35 ba mươi bảy độ.
Sau đó sang ngày mùng 5 và mùng 6, khu vực sẽ xuất hiện mưa rông diện rộng.
Cục bộ có nơi mưa vừa mưa to ở vùng núi, kết thúc đợt nắng nóng với nhiệt độ giảm dần.
Lui xuống miền Trung, khu vực các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế.
Có nắng nóng và nắng nóng gay gắt với nhiệt độ cao nhất ngày.
Phổ biến từ 35 đến 38 độ, có nơi cao hơn trong ngày mai và ngày kia.
Sau đó sang ngày mùng 6 tháng 7, cường độ nắng nóng sẽ bớt gay gắt hơn.
Đối với các tỉnh từ Đà Nẵng đến Bình Thuận, trong ngày mai và ngày kia.
Nắng nóng gay gắt vẫn duy trì tại các tỉnh từ Đà Nẵng đến Phú Yên.
Với nhiệt độ cao nhất từ 35 đến 38 độ, sau đó sẽ suy giảm trong ngày mùng 6.
Riêng khu vực từ Khánh Hòa đến Bình Thuận, đợt nắng nóng này sẽ kết thúc từ ngày mùng.
tại tây nguyên ngày mai nắng nóng gai gắt sẽ kết thúc từ ngày mùng sáu
Ngày mai có mưa rào vài nơi với nhiệt độ cao nhất là 30 ba mươi ba độ.
Sau đó từ khoảng đêm ngày mùng 4 sang đến ngày mùng 6 xuất hiện mưa rông rải rác ở nhiều nơi.
Nhiệt độ theo đó cũng giảm dần, thời tiết mát mẻ.
Gió Tây Nam có cường độ mạnh lên sẽ là tác nhân khiến cho tình trạng nắng nóng cục bộ.
Tại miền Đông Nam Bộ không còn nữa trong 3 ngày tới.
Nhiệt độ giảm rõ rệt trên khu vực Nam Bộ với nhiệt độ cao nhất ngày không vượt quá ngưỡng 34 độ.